Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh và hương hồn các anh hùng liệt sĩ, thanh niên xung phong đại đội 915, đồng chí Thường trực Ban Bí thư đã thắp nén hương, tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ và các thanh niên xung phong đã cống hiến và hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Trong sổ lưu niệm tại khu di tích quốc gia 27 tháng 7 Đại Từ, Thái Nguyên, đồng chí Trần Quốc Vượng đã viết.
Đây là dấu ấn lịch sử ghi dấu sự ra đời của chủ trương, chính sách của Bác Hồ, của Đảng ta, của nhà nước ta.
Đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh đã đánh đổi xương máu của mình cho dân tộc Việt Nam.
Đúng ngày này cách đây 72 năm, ngày 27 tháng 7 năm 1947, tại nơi đây đã diễn ra cuộc meeting trọng thể của 300 cán bộ, bộ đội và đại diện các tầng lớp nhân dân địa phương nghe công bố bức thư.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh ghi nhận sự ra đời Ngày Thương binh Liệt sĩ toàn quốc.
Đây cũng chính là bức thư đầu tiên người gửi cho anh em thương bệnh binh.
Khu di tích lịch sử 27 tháng 7 Đại Từ và khu tưởng niệm thanh niên xung phong đại đội 915 tỉnh Thái Nguyên.
Mãi là nơi minh chứng cho bản hùng ca bất tử của các anh hùng liệt sĩ, các thanh niên sung phong.
Đây sẽ là những địa chỉ đỏ có nhiều ý nghĩa, khắc sâu vào tâm khảm của mỗi người dân Việt Nam.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Đảng Likud cầm quyền và Bộ Ngoại giao Israel từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 7.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta thăm và làm việc tại Israel.
Hai bên nhất trí hai đảng, hai nước cần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị tốt đẹp.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, nhất là các đoàn cấp cao.
Tiếp tục duy trì tham vấn chính trị, cơ chế hợp tác liên chính phủ.
Đẩy nhanh tiến độ đàm phán hiệp định thương mại song phương và thúc đẩy việc triển khai có hiệu quả.
Các thỏa thuận đã ký kết trong thời gian qua.
Đẩy mạnh hợp tác nông nghiệp, triển khai các dự án chuyển giao công nghệ.
Chương trình tu nghiệp sinh nông nghiệp tại Israel, tăng cường hợp tác về khoa học, công nghệ.
Đổi mới, sáng tạo, hợp tác về an ninh, quốc phòng. Trao đổi về việc khẩn trương mở đường bay thẳng.
Trước mắt, tổ chức hình thức thuê bao nguyên chuyến bay để góp phần thúc đẩy du lịch, thương mại.
Đẩy mạnh trao đổi, hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả tại các diễn đàn đa phương quốc tế và khu vực.
Hỗ trợ, làm cầu nối cho nhau về việc mở rộng quan hệ với các nước trong khu vực.
Làm việc với Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Israel, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị.
Đại sứ quán kế thừa những giá trị tốt đẹp của nền ngoại giao Việt Nam.
Ngoại giao Hồ Chí Minh, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trên cơ sở chức năng, nhiệm vụ của mình, chủ động cụ thể hóa những thỏa thuận mà hai bên đạt được.
Thực hiện các hoạt động ngoại giao hữu ích, hiệu quả, góp phần củng cố.
Và thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Israel.
Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan, đoàn đại biểu Đảng ta.
Do đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu.
Đã thăm chính thức Singapore từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 7 năm 2015.
Các nhà lãnh đạo Singapore đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ của Việt Nam những năm gần đây.
Nhất trí việc hai nước tiếp tục tăng cường hợp tác song phương và trong ASEAN.
Bày tỏ sự ủng hộ Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Chúc mừng Việt Nam được bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, tái khẳng định tăng cường hơn nữa quan hệ kinh tế và giao lưu nhân dân.
Sẵn sàng tiếp tục phối hợp với Việt Nam trong công tác đào tạo cán bộ.
Giai đoạn tiếp theo cũng như thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực mới.
Chiều 26 tháng 7 tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tiếp ông Sugi Ryotaro.
Đại sứ đặc biệt Việt Nam Nhật Bản nhân dịp ông sang thăm Việt Nam.
Tham dự chương trình Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản.
Lời nguyện cầu vì hòa bình trong khuôn khổ sáng kiến Ngày ASEAN Nhật Bản.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của ông Sugi Ryotaro.
Người bạn thân thiết của nhân dân Việt Nam cho quan hệ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản trong suốt 30 năm qua.
Thông qua các hoạt động ý nghĩa trong các lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, giao lưu nhân dân.
Hoạt động xã hội, hợp tác kinh tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định những hoạt động này đã, đang và sẽ tiếp tục góp phần tích cực.
Vào việc tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau về con người, văn hóa giữa hai nước.
Tạo cơ sở vững chắc cho việc củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị mật thiết và bền vững giữa nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản lời nguyện cầu vì hòa bình là hoạt động rất ý nghĩa.
Phó Thủ tướng tin tưởng chương trình sẽ thành công tốt đẹp.
Góp phần thúc đẩy sự gắn kết ngày càng chặt chẽ của quan hệ ASEAN và Nhật Bản.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Tối 26 tháng 7, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phối hợp với tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức chương trình Cung đường Bất Tử tại Nghĩa trang Liệt sĩ đường Quốc gia đường 9.
Chương trình được bắt đầu với lễ thắp nến tri ân của hơn 8.000 đoàn viên thanh niên tỉnh Quảng Trị.
Trên hơn 10.700 ngôi mộ của nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.
Chương trình nghệ thuật Cung đường bất tử được tổ chức nhằm kỷ niệm chiến dịch đường 9 Khe Sanh.
Và tri ân sâu sắc tới các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của quê hương đã hy sinh xương máu và tuổi thanh xuân của mình.
Để bảo vệ độc lập dân tộc, hạnh phúc của nhân dân.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã tiến hành trao 20 sổ tiết kiệm, mỗi sổ trị giá 5 triệu đồng cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Cũng nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại tỉnh Phú Thọ đã tổ chức nhiều đoàn thăm hỏi.
Tặng quà những người có công, gia đình chính sách trên địa bàn.
Đồng thời dâng hương, dâng hoa tưởng niệm và tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nhiều nghĩa trang trong cả nước.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Thọ, hiện có gần 260 người có công với cách mạng.
Những năm qua, tỉnh Phú Thọ đã thực hiện đầy đủ, kịp thời các chế độ chính sách đối với người có công.
Huy động mọi nguồn lực giúp đỡ các gia đình liệt sĩ, các thương bệnh binh vượt khó vươn lên phát triển kinh tế.
Ổn định, nâng cao cuộc sống, đẩy mạnh cuộc vận động quỹ đền ơn đáp nghĩa đến tất cả các cơ quan.
Đơn vị và nhân dân trên địa bàn với tổng số tiền vận động được lên tới hàng tỷ đồng.
Hơn nửa thế kỷ qua, ba thế hệ trong gia đình ông Phan Thanh Xuân ở thôn Đông Đức.
Xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vẫn thầm lặng chăm sóc những phần mộ tại nghĩa trang liệt sĩ của xã.
Đối với người cựu binh này, được canh gác giấc ngủ cho người đồng đội là một niềm vui.
Và tự hào mà gia đình ông muốn tri ân đến những chiến sĩ đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đã hơn 13 năm qua, cứ đều đặn hàng tuần, vợ chồng người cựu binh già Phan Thanh Xuân.
Xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình lại đến nghĩa trang liệt sĩ xã Đức Trạch.
Để dọn dẹp, vệ sinh và thắp hương cho các phần mộ của những anh hùng liệt sĩ đang nằm lại tại đây.
Đối với ông, đây là một việc làm hết sức thiêng liêng và tự hào để tri ân những người đồng đội cũ của mình.
Đời quân ngũ của tôi thì ra đi năm 77 thì coi như đánh được Campuchia thì không ngờ thì tôi cũng bị thương. Trong lúc đó thì coi như đóng đội thì tôi cũng có hy sinh. Thì cũng tại địa phương anh em đồng.
Chí trong đội cũng tại địa phương thì coi như sau khi tôi được là cứu sống thì tôi trở về thì như tình nghĩa đồng chí trong đội.
Thì tôi cũng xin các bác các chú.
Thắp lén hương cho từ thiện ở đây thì cho các bác, các chú anh hùng liệt sĩ.
Cũng vừa tình nghĩa đồng chí đồng đội rồi mà vừa là coi như tình cảm giữa các bác các chú cái thời trước.
Sinh ra trong một gia đình cách mạng, từng chiến đấu tại chiến trường Campuchia.
Chứng kiến sự hy sinh anh dũng của đồng đội, nỗi mất mát của những gia đình có người thân ngã xuống.
Ông càng thấm thía cái giá của hòa bình, nghĩa cử cao đẹp của những người đã dâng hiến tuổi xuân cho đất nước.
Thế nên khi xuất ngũ trở về, mặc dù vết thương cũ vẫn hàng ngày tái phát.
Nhưng ông vẫn tự nguyện xin chăm sóc nghĩa trang liệt sĩ xã.
Từ đó đến nay, người cựu binh này luôn xem nghĩa trang liệt sĩ là nhà và các liệt sĩ là người thân của mình.
Công tác này là anh làm từ rất lâu rồi, từ thời cha ông trước kia cũng đã làm.
Và bây giờ đến đời con ông cùng tiếp tục sự nghiệp cái công tác quản tra.

Năm qua, ba thế hệ trong gia đình ông luôn cần mẫn, hết lòng chăm lo mộ phần cho các liệt sĩ yên nghỉ nơi đây.
Trong những ngày tháng 7 lịch sử này, các phần mộ của những anh hùng liệt sĩ đang yên nghỉ tại đây.
Luôn sạch sẽ và nghi ngút hương thơm.
Với cựu chiến binh Phan Văn Xuân, việc canh giấc ngủ cho các liệt sĩ không chỉ là trách nhiệm.
Mà còn là cách tri ân với những người hy sinh vì Tổ quốc.
Chiến tranh đã lùi xa, những người lính năm nào trở về với những vết sẹo hẳn sâu trên cơ thể.
Mặc dù không còn lành lặn, cùng với những cơn đau lúc trái gió trở trời.
Nhưng những người lính ấy vẫn luôn lạc quan, tràn đầy niềm vui bên những người đồng đội thân yêu của mình.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An, đây được coi như là ngôi nhà thứ hai.
Để những người lính năm xưa xoa dịu những vết thương.
Mắt đen này.
trở về với những người lính năm xưa xoa dịu những vết thương
Năm ác liệt của chiến trường Tây Nguyên.
Ông Nguyễn Khắc Đông là một trong những thương binh có thời gian điều trị lâu nhất.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An.
Năm điều trị tại đây, với ông, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh tỉnh Nghệ An như ngôi nhà thứ hai của mình.
Đây là ngôi nhà thứ hai của mình.
Mà cán bộ công nhân viên chức thì người ta xác định là đấy là cái trách nhiệm.
Và nhà nước giao phó.
Cho nên là người ta thay nhau, người ta vừa là công việc.
Trần tình đã đành rồi mà cái niềm nở vui vẻ, cái động viên.
Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An được thành lập từ năm 1974.
Hiện chăm sóc cho 67 thương bệnh binh của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Hầu hết thương binh ở đây đều có tình trạng thương tật nặng.
Suy giảm 81% sức lao động trở lên.
Nên việc sinh hoạt thường ngày đều phụ thuộc vào xe lăn, gặp không ít khó khăn.
Sau 45 năm hoạt động, các cơ sở vật chất cũng như công tác chăm sóc điều trị cho các thương bệnh binh.
Đã không ngừng được nâng cao, đã có hàng trăm cán bộ thương bệnh binh được chăm sóc điều trị tại đây.
Đơn vị cũng quán triệt công tác phục vụ chu đáo cho các bác trong những năm qua.
Tư tưởng của anh em trong thực hiện này là rất là tuyệt vời.
Coi các bác như là người thân, như là bố là mẹ.
Và đặc biệt là các bác thương binh cũng coi anh em cán bộ như là con là cháu.
Ở đây như trước đây cũng nhiều người hỏi thì tôi nói là ở đây phấn đấu được làm sao đó như một cái.

Các bác không được về với quê hương nhưng vẫn được có hơi ấm gia đình.
thời gian cũng không được về với quê hương nhưng vẫn được có cái hơi ấm gia đình ở đây
Những người lính năm xưa đã cống hiến tuổi xuân và gửi lại chiến trường xưa một phần máu thịt, vẫn luôn giữ được phẩm chất của người lính Cụ Hồ.
Luôn luôn lạc quan yêu đời, làm gương cho thế hệ mai sau.
Đồng thời công tác chăm sóc, điều trị cho các thương bệnh binh ngày càng được nâng cao, bảo đảm đời sống vật chất và tinh thần cho các thương bệnh binh một cách tốt nhất.

Vừa phát hiện thi thể một đôi vợ chồng tử vong bất thường, lực lượng chức năng đang xác minh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, vào khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, người dân địa phương phát hiện ông Vũ Văn Tuân, 62 tuổi, tử vong trong nhà riêng ở thôn Đồng Xuân, xã Bắc Hưng.
Đến 7 giờ sáng, người dân lại phát hiện thi thể bà Nguyễn Thị Thêu, 57 tuổi, vợ ông Tuân, dưới mương nước cách nhà khoảng 150 mét.
Nhận được tin báo, công an xã Bắc Hưng và công an huyện Tiên Lãng đã có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, tiến hành điều tra vụ việc. Bước đầu, cơ quan công an xác định tại hiện trường nơi ông Tuân tử vong có một con dao, thi thể của ông Tuân có một vết thương rất sâu ở cổ.
Được biết, vợ chồng ông Tuân thường ngày nhận trông xe cho công nhân đi làm tại công ty giày da Nam Thiện và bán đồ vàng mã. Hiện vụ việc đang được công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Ban tổ chức Hành trình đỏ 2019 trên phạm vi cả nước.
Đã tiếp nhận được 85.000 đơn vị máu, thu hút hàng vạn người dân đến tham gia và đã tổ chức được 265 ngày hiến máu.
Đây là năm đầu tiên chương trình Hành trình đỏ được tổ chức dài nhất, kéo dài 50 ngày từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 31 tháng 7, với sự tham gia của nhiều địa phương nhất.
Trong suốt 2 tháng tại 39 tỉnh, thành phố, chương trình vận động hiến máu Hành trình đỏ kết nối dòng máu Việt đã thực hiện thành công sứ mệnh tuyên truyền.
Tổ chức hiến máu, khắc phục tình trạng thiếu máu hè và nâng cao nhận thức của người dân về.

Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn và trạm y tế xã Đoàn Kết, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá cao những nỗ lực của ngành y tế Quảng Ninh trong việc nâng cao năng lực khám chữa bệnh từ tuyến tỉnh đến tuyến xã, đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của người dân.
Tại buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh về tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 20 NQTVK về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đề nghị ngành y tế Quảng Ninh cần tiếp tục nỗ lực đổi mới theo định hướng chung của ngành y tế, xây dựng đề án phát triển nhân lực chất lượng cao để sớm giải quyết những khó khăn về nhân lực tại tuyến y tế cơ sở, kết hợp mô hình nhà trường và bệnh viện cũng như luân chuyển cán bộ để nâng cao năng lực cho y tế tuyến dưới.
Thưa quý vị, trước phản ánh của người dân về việc hè đường đi dạo và kè hồ bị lún sụt, ảnh hưởng tới cảnh quan môi trường, mỹ quan đô thị khu vực xung quanh Hồ Gươm, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã có văn bản phản hồi về vấn đề này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết đã đưa hạng mục cải tạo kè xung quanh Hồ Gươm vào dự án đầu tư xây dựng cải tạo chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Gươm thực hiện trong năm 2019.
Dự kiến hoàn thành các thủ tục đầu tư và triển khai thi công xây dựng trong quý 4 năm 2019 để bảo đảm an toàn cho người dân và du khách trong thời gian chờ triển khai dự án đầu tư xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Gươm.
Ubnd đã giao ban quản lý khu vực Hồ Gươm tổ chức việc lắp đặt biển cảnh báo, hàng rào tại những vị trí kè, đường dạo xung quanh hồ đã xuống cấp nguy hiểm, đồng thời thường xuyên kiểm tra theo dõi biến động của hệ thống kè xung quanh hồ để kịp thời tham mưu báo cáo Ủy ban nhân dân quận xem xét giải quyết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi các sở ngành liên quan về việc hỗ trợ hoàn tất thủ tục đầu tư và đẩy nhanh tiến độ khởi công dự án bãi đậu xe ngầm tại sân khấu ca nhạc Trống Đồng, quận.
Ubnd thành phố giao Sở Tài nguyên và Môi trường tham mưu đề xuất phương án để nhà đầu tư tiếp tục triển khai các bước tiếp theo của dự án.
Quận 1 được giao khẩn trương hoàn thành thủ tục lập phương án bồi thường, hỗ trợ di rời liên quan đến dự án.
Riêng với chủ đầu tư, UBND thành phố đề nghị chủ động liên hệ với các cơ quan liên quan để được hướng dẫn hoàn tất các thủ tục đầu tư, khởi công dự án theo đúng tiến độ đã cam kết trong năm 2020.
Trường hợp không gửi dự án theo đúng tiến độ, thành phố sẽ thu hồi dự án.
Dự án bãi đậu xe ngầm Trống Đồng được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận chủ trương đầu tư và giao đất từ giữa năm 2000.
Song bất động suốt 9 năm qua bởi bị hàng loạt vướng mắc.
Cũng do bất động trong 9 năm, mới đây dự án bãi đậu xe ngầm công viên Lê Văn Tám đã được thành phố cho dừng.
Từ kinh phí hỗ trợ của quỹ Mái ấm công đoàn, hàng trăm ngôi nhà dành cho công nhân, viên chức, người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại Quảng Ngãi đã được xây dựng.
Những hoạt động thiết thực như vậy đã góp phần hỗ trợ rất lớn để người lao động ổn định cuộc sống, yên tâm làm việc.
Chị Đinh Thị Ri ở xã Long Môn, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi là công chức xã.
Hoàn cảnh gia đình rất khó khăn, vợ chồng chị Ri sống trong ngôi nhà cấp 4, chật hẹp, rột nát.
Đầu năm 2019, chị Ri được nhận hỗ trợ 40 triệu đồng từ quỹ Mái ấm công đoàn của Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ngãi để xây được một ngôi nhà mới.
chị đinh thị ri ở xã long môn huyện minh long tỉnh quảng ngãi đã được xây dựng
Nhiều năm nay, chị Lê Thị Trang, thành phố Quảng Ngãi, sống chung với bố mẹ chồng trong ngôi nhà nhỏ chật hẹp, xuống cấp nghiêm trọng, vừa phải nuôi cha già mẹ yếu, con nhỏ, nên gia đình chị chưa đủ khả năng dựng lại nhà.
Vừa qua, nhận được sự hỗ trợ từ quỹ mái ấm công đoàn, anh chị đã mạnh dạn xây nhà mới.
Thiết thực, những mái ấm công đoàn đã thực sự sẻ chia an ủi và tiếp lửa cho người lao động để họ.
Ổn định cuộc sống, yên tâm lao động, cống hiến.
Là địa phương có lợi thế so sánh về khí hậu thổ nhưỡng phù hợp để phát triển nông nghiệp công nghệ.
Cao với nhiều loại nông sản giá trị, Lâm Đồng đã và đang quan tâm đầu tư xây dựng, phát triển.
Thương hiệu cho các đặc sản của địa phương, tuy nhiên vẫn còn nhiều trăn trở trong việc lan tỏa.
Những thương hiệu này.
Theo số liệu công bố tại hội nghị phát triển thương hiệu tỉnh Lâm Đồng mới đây, hiện địa phương đã.
Xây dựng được 24 thương hiệu và xác lập quyền sở hữu trí tuệ cho 21 sản phẩm đặc trưng, thế mạnh của.
Địa phương gồm 13 nhãn hiệu chứng nhận và 8 nhãn hiệu tập thể với những thương hiệu nổi tiếng như.
Hoa Đà Lạt, rau Đà Lạt, trà Blau, tơ lụa Bảo Lộc. Đó là điều kiện cần và đủ để tham gia chuỗi.
Giá trị toàn cầu.
Thương hiệu nông sản tham gia chuỗi giá trị toàn cầu thì thương hiệu là một trong bốn nội hàm để ra.
Xúc tiến. Đây là một cái điều kiện để chúng ta rà soát lại trong thời gian qua, chúng ta thực hiện.
Quyết định 2516 và kế hoạch 5117 về cái xây dựng và phát triển thương hiệu kết tinh Đà Lạt kết tinh.
Cái dự thực lành để góp phần cho chúng ta rà soát để đánh giá lại những kết quả đạt được trong thời gian.
Qua tìm những giải pháp để chúng ta phát triển xây dựng thương hiệu nông sản Lâm Đồng tham gia.
Chuỗi giá trị toàn cầu trong thời gian tới.
Tuy nhiên, qua thời gian xây dựng và quảng bá thương hiệu đặc sản Lâm Đồng, nhiều chuyên gia, nhà quản lý.
Và doanh nghiệp đã chỉ ra hàng loạt hạn chế, khó khăn cần được tháo gỡ như việc cấp quyền sử dụng.
Nhãn hiệu cho tổ chức cá nhân còn ít, đăng ký nhãn hiệu bảo hộ nước ngoài còn hạn chế.
Sau một quá trình khảo sát của thị trường á, thì cũng có khoảng cỡ 60% là thị trường là biết đến cái thương hiệu này.
Nhưng còn có khoảng 40% là thị trường là vẫn chưa biết đến cái thương hiệu này mà chỉ nghĩ đây là như.
Một câu slogan của doanh nghiệp, cho nên là về cái vấn đề này là quan tâm là tốt rồi đó.
Nhưng mà để mà muốn tốt hơn nữa thì cần phải quảng bá rộng rãi để cho nhiều cái người tiêu dùng có thể biết tới nữa.
Hiện có 293 tổ chức cá nhân tại Lâm Đồng được cấp quyền sử dụng 21 nhãn hiệu đã xác lập sở hữu trí tuệ trên.
Nhưng làm thế nào để quản lý tốt, đứng vững và phát triển trong thời toàn cầu hóa rất cần sự vào cuộc đồng bộ từ nhiều phía.
Trong phần tin quốc tế.
Tòa án tối cao Mỹ cho phép Tổng thống Mỹ Donald Trump dùng 2,5 tỷ đô la Mỹ xây tường biên giới.
Facebook, Instagram sẽ hạn chế nội dung liên quan đến rượu, thuốc lá.
Thưa quý vị, Tòa án tối cao Mỹ vừa đồng ý để chính quyền Tổng thống Donald Trump sử dụng khoản ngân sách từ Bộ Quốc phòng Mỹ trị giá 2,5 tỷ đô la Mỹ vào việc xây dựng bức tường dọc biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Với quyết định này, chính quyền Tổng thống Trump có thể sử dụng khoản tiền 2,5 tỷ đô la Mỹ trong ngân sách phòng chống ma túy của Lầu Năm Góc để chi cho việc thay thế các hàng rào hiện nay ở Arizona, California và New Mexico bằng hàng rào vững chắc hơn.
Dự án xây dựng tường biên giới Mỹ-Mexico là cam kết quan trọng trong chiến dịch tranh cử của Tổng thống Trump.
Tuy nhiên, ông chủ Nhà Trắng đã không thành công trong việc thuyết phục Quốc hội cấp ngân sách nhiều tỷ đô la Mỹ cho bức tường.
Hồi tháng 2, sau khi chỉ được Quốc hội đồng ý cấp 1,4 tỷ đô la Mỹ cho dự án tường biên giới, ông Trump tuyên bố tình trạng khẩn cấp ở biên giới nhằm huy động 6,7 tỷ đô la Mỹ từ các dự án và chương trình của Bộ Quốc phòng để xây tường.
Một số bang, trong đó có California và các tổ chức như Sierra Club, Liên minh Cộng đồng Biên giới phía Nam đã nộp đơn kiện chính phủ Mỹ vì quyết định trên.
Tuyên bố Mỹ sẽ không miễn giảm thuế cho các bộ phận máy tính Mac Pro của hãng Apple dự kiến được sản xuất tại Trung Quốc. Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump nêu rõ Apple sẽ không được miễn hoặc giảm thuế đối với các linh kiện của Mac Pro được sản xuất tại Trung Quốc và nếu muốn miễn thuế thì phải chuyển mọi dây chuyền về Mỹ. Tuyên bố trên được đưa ra sau khi truyền thông Mỹ đưa tin gã khổng lồ công nghệ của Mỹ đang có kế hoạch chuyển hoạt động sản xuất từ.
Theo một số báo cáo, ngày 18 tháng 7 vừa qua, Apple đã đề nghị Văn phòng đại diện Thương mại Mỹ miễn 25% thuế đối với 15 linh kiện, trong đó có những linh kiện của máy tính Mac Pro. Take the LCD and first add some adhesive glue.
Apple sẽ có hai lựa chọn, một là tiếp tục sản xuất những linh kiện ở Trung Quốc với mức giá rẻ nhưng phải chịu mức thuế của Mỹ.
Hai là chuyển khâu này về Mỹ, mặc dù không phải chịu thuế nhưng bù lại sẽ có chi phí sản xuất cao. Phía Apple chưa đưa ra bình luận gì về thông báo này.
Tình trạng sử dụng thuốc lá điện tử trong giới trẻ ở Mỹ đang ở mức báo động, cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến mạng xã hội Facebook và Instagram sẽ hạn chế các nội dung liên quan đến rượu và thuốc lá.
Bắt đầu từ thứ Tư tuần sau, bất cứ ai dưới 18 tuổi, tất nhiên là dựa trên thông tin mà họ khai với Facebook.
Sẽ không thể xem được những nội dung về rượu, thuốc lá và thuốc lá điện tử trên Facebook và Instagram.
Cụ thể, toàn bộ các nội dung bán, trao đổi hay vận chuyển rượu và các sản phẩm thuốc lá sẽ chỉ có những người trên 18 tuổi nhìn thấy.
Chính sách mới được áp dụng với tất cả giao dịch bán hàng trên Facebook và Instagram.
Facebook và Instagram cho biết sẽ loại bỏ ngay lập tức bất kỳ trang nào không có quy tắc hạn chế trên.
Động thái này nhằm hạn chế việc thanh thiếu niên tiếp cận với thuốc lá điện tử.
Chính quyền thủ đô Bangkok của Thái Lan vừa quyết định tăng gấp đôi mức tiền phạt đối với những người đi xe máy trên làn đường.
Dành riêng cho người đi bộ nhằm tăng sức răn đe đối với các hành vi vi phạm này.
Theo đại diện chính quyền thành phố Bangkok, mức phạt dành cho những người điều khiển xe máy trên vỉa hè.
Sẽ tăng lên 2.000 bạt, tương đương với 65 đô la Mỹ, so với mức trước đây chỉ là 1.000 bạt.
Vì người lái xe máy thường xuyên chiếm phần đường dành cho người đi bộ.
Bất chấp những biện pháp vận động và cảnh cáo đã được áp dụng, giới chức thành phố đã yêu cầu.
Tất cả các quận nghiêm cấm xe máy đi trên vỉa hè, đồng thời thành lập các trung tâm đóng tiền phạt.
Ngoài ra, chính quyền Bangkok cũng giao Sở Thực thi Pháp luật và Sở Chiến lược và Định giá Thiết kế.
Ứng dụng trên điện thoại di động để có thể kiểm tra lý lịch của những người điều khiển xe máy trên đường dành cho người đi bộ.
Theo thống kê, trong vòng một năm, từ tháng 7 năm 2018, các lực lượng chức năng đã xử lý 20.659 trường hợp.
Người điều khiển xe máy đi trên đường dành cho người đi bộ.
Thưa quý vị, một hình ảnh được chia sẻ rất nhiều trên mạng xã hội thế giới ngày hôm qua.
Đó là hình ảnh một người cha kêu gào trong khi hai đứa con nhỏ cố cứu nhau trong ngôi nhà đổ sập vì bom đạn tại Syri.
Những hình ảnh thương tâm từ cuộc chiến ở Syri.
Một lần nữa lại làm cả thế giới phải đau xót.
Sau những cuộc không kích ác liệt ở tỉnh Idlib, Syria, nhiều ngôi nhà đã bị đổ sụp.
Và trên một trong những ngôi nhà đó là cảnh tượng vô cùng thương tâm.
Bé gái 5 tuổi Hiram cố nắm lấy quần áo em gái sơ sinh để giữ em khỏi rơi xuống.
Trong khi chính bản thân Hiram cũng đang bị vùi đến cổ.
Bé gái sơ sinh cuối cùng cũng rơi xuống và hiện đang trong tình trạng nguy kịch.
Còn chị gái bé, bé Hiram 5 tuổi.
Sau nỗ lực cứu em, đã qua đời.
Người phóng viên ảnh chụp và ghi lại được cảnh tượng này đã bỏ máy chạy tới.
Nhưng không kịp làm được gì.
Cùng trong trận bom này, mẹ của hai bé cũng đã thiệt mạng.
Cuộc chiến ở Syri bắt đầu từ năm 2011 và cho đến nay vẫn chưa có dấu hiệu sẽ sớm kết thúc.